Thực hiện chỉ thị số 11 của Thủ tướng về các nhiệm vụ, giải pháp cấp bách tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm an sinh xã hội ứng phó với dịch COVID-19, Bộ Tài chính đã xây dựng dự thảo nghị định về gia hạn nộp tiền thuế.
Và tiền thuê đất cho các đối tượng bị ảnh hưởng vì dịch.
Chỉ thị này là cứu cánh cho các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ du lịch ở tp Hcm.
Có thể nói, du lịch là một trong những ngành chịu tác động nặng nề nhất do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Mới gần 3 tháng kể từ khi phát dịch đến nay thì toàn bộ hệ thống ngành du lịch tp hcm đã gần như ngừng hoạt động.
Lượng khách du lịch inbound cũng như outbound được coi như bằng không.
Do đó các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ, du lịch, các đơn vị lữ hành, các điểm tham quan.
Trong thời gian tới sẽ phải đóng cửa hoàn toàn.
Chỉ thị 11 của Thủ tướng đã một phần nào tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong giai đoạn hiện nay.
Giảm thuế hoặc là giảm tiền thuê cho đất đối với những cái doanh nghiệp mà có khách sạn, thì tôi nghĩ đó là một cái sự hỗ trợ rất là thiết thực đối với các cái doanh nghiệp ở trong cái giai đoạn hiện nay.
Những cái chỉ đạo kịp thời đó đã giúp cho doanh nghiệp được động viên và rất là phấn khởi.
Cái quan trọng nhất là gì?
Là đưa nó ra nhanh vào trong hoạt động của doanh nghiệp thì chúng tôi đã trông chờ chuyện đó.
Đây là cái mà doanh nghiệp hiện nay đang rất là mong đợi.
Nó làm sao nó cái quyết định đó thì các doanh nghiệp thực hiện, làm sao thực hiện cho nghiêm.
Thực hiện cho đúng và đủ.
Thị trường du lịch bị co hẹp, các lĩnh vực dịch vụ, du lịch, khách sạn, nguồn thu bị tụt giảm.
Ngoài việc giãn thời hạn nộp thuế thì cần có các biện pháp khác để hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt là nguồn vốn để doanh nghiệp có kế hoạch kinh doanh không chỉ trong thời gian dịch bệnh.
Mà còn trong thời gian lâu dài sau này là rất cần thiết.
Chúng tôi cũng mong muốn là có sự vào cuộc nhanh hơn nữa của hệ thống tài chính, của ngân hàng.
Đặc biệt là ngân hàng nhà nước trong cái vấn đề chỉ đạo.
Để có thể giúp cho doanh nghiệp.
Để triển khai chỉ thị 11 này thật sự hiệu quả.
Thì chúng tôi hiện đang lắng nghe và làm cầu nối, kết nối những doanh nghiệp có nhu cầu.
Được hưởng chính sách từ chỉ thị 11 để kết nối với ngân hàng nhà nước.
Và tiếp tục theo dõi cái việc là giải quyết của ngân hàng nhà nước.
Đối với nguyện vọng của doanh nghiệp như thế nào để kịp thời hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Theo thông tin từ Bộ Tài chính, thời gian gia hạn thuế là 5 tháng.
Gồm các khoản.
Thuế giá trị gia tăng, tiền thuế thu nhập cá nhân, tiền thuế đất phát sinh phải nộp.
Tổng số tiền gia hạn đợt này gần 30.100 tỷ đồng.
Chỉ thị 11 của Thủ tướng Chính phủ đã được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Sự kịp thời và tầm quan trọng của chỉ thị này.
Cũng như thể hiện được tinh thần chính phủ cùng đồng hành với doanh nghiệp.